Gần đây, cứ sau mỗi trận mưa lớn, nhiều tuyến đường tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai lại ngập nước nghiêm trọng, thậm chí có đoạn chìm sâu.
Điều này đã làm giao thông hỗn loạn, người dân gặp nhiều khó khăn khi lưu thông qua các khu vực này.
Trận mưa chiều qua ngày 8 tháng 6 khiến tuyến đường Đồng Khởi, đoạn qua ngã ba đường Bùi Trọng Nghĩa, nước ngập sâu.
Các phương tiện và người tham gia giao thông chỉ lưu thông được một chiều hướng từ Vĩnh Cửu đi quốc lộ 1A.
Vì chiều ngược lại nước chảy cuộn và dâng như sông, hàng trăm phương tiện cả xe máy và ô tô đã bị chết máy giữa dòng nước.
Điều đáng nói, tình trạng này đã diễn ra nhiều lần sau mỗi trận mưa lớn trong thời gian gần đây.
Theo nhiều người dân, nguyên nhân chính là hệ thống thoát nước quá nhỏ và thiết kế không đồng bộ.
Trong khi việc bê tông hóa ngày càng nhanh khiến toàn bộ nước đều dồn ra mặt đường.
Ngoài ra, ở các miệng cống thoát nước đã bị rác thải sinh hoạt làm tắc nghẽn.
Phải giải quyết vấn đề rác. Vấn đề rác hiện nay vẫn còn là một trong những nguyên nhân gây ngăn dòng chảy và làm cho cái tình trạng là ngập úng nó kéo dài.
Thì thành phố đang tập trung ở các cái điểm giải quyết ở các cái điểm mấu chốt, nhất là ở cái đường Đồng Khởi.
Ở khu vực là các khu vực ngập hiện nay.
Trong địa bàn thành phố vẫn còn. Đồng thời là thành phố cũng đang chỉ đạo tập trung đẩy mạnh cái phong trào xanh sạch đẹp vào ngày thứ bảy.
Chủ nhật và kêu gọi bà con nhân dân tuyên truyền vận động để bà con là bỏ rác đúng quy định và không vứt rác bừa bãi xuống lòng sông suối.
Hiện nay là gây cái cản trở dòng chảy rất là nhiều.
Mặc dù thời gian qua tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Tuy nhiên thực tế vẫn chưa thể giải quyết được một cách triệt để nạn ngập nước.